Gắt, nhiệt độ ngoài trời có lúc hơn 40 độ C, nhưng lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phơi mình để làm nhiệm vụ, phân làn, phân luồng.
Điều tiết giao thông, giúp người dân di chuyển thuận lợi, an toàn. Không những vậy, tại nhiều chốt giao thông, lực lượng công an đã hỗ trợ nước uống, khăn lạnh miễn phí, khiến người dân vơi bớt nhọc nhằn, thêm mát lòng trên hành trình về quê nghỉ lễ hay trở lại thành phố. Những hình ảnh đẹp này đã được chia sẻ trên khắp các diễn đàn mạng. Các chiến sĩ làm mát lòng dân, cảm ơn các anh. Hành động thật đẹp, thật nhân văn. Trời nắng nóng cộng thêm khí thải ô tô xe máy, thật sự thương lực lượng cảnh sát giao thông để đảm bảo cho bà con về quê an toàn thông suốt.
Nhìn dòng người đông đúc nóng bức đã thấy chóng mặt, thật sự chia sẻ về công việc vất vả của các chú cảnh sát giao thông.
Bên cạnh đó, tại những khu du lịch, lễ hội, khu vui chơi giải trí đông du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Nhờ chủ động xây dựng và triển khai đồng bộ các biện pháp, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động tấn công chấn áp các loại tội phạm, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống cháy nổ.
Nên trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua, lực lượng công an cũng đã đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, phục vụ nhân dân đi lại vui chơi an toàn.
Cư dân mạng bày tỏ sự cảm ơn trân trọng bởi sự có mặt của lực lượng công an đã mang lại sự an tâm cho người dân.
Đến hẹn lại đi, chỗ nào cũng đông vui náo nức.
Càng thêm chia sẻ với lực lượng công an.
Những ngày lễ như thế này phải ứng trực đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Rất thương lực lượng công an, người dân háo hức xem bắn pháo hoa lễ hội.
Thì các anh phải quay lưng lại để quan sát đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Mình đi Đà Nẵng thấy mấy anh công an rất thân thiện, như là những hướng dẫn viên du lịch luôn.
Còn ở những vùng hạn mặn, gác lại kỳ nghỉ lễ.
Những chiếc xe bồn vẫn miệt mài trên nhiều tuyến đường của tỉnh Sóc Trăng.
Mang theo trên đó là hàng nghìn lít nước sạch.
Giọt mồ hôi thấm đẫm lưng áo, chảy dài trên khuôn mặt của người chiến sĩ công an.
Nhưng ai cũng thấy hạnh phúc khi kịp thời đem những giọt nước nghĩa tình đến với nhiều hộ dân hơn.
Không chỉ tại Sóc Trăng, trong những ngày nghỉ lễ.
Khắp các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau, Long An, Bến Tre.
Bất chấp nắng cháy da cháy thịt.
Người chiến sĩ công an vẫn đêm ngày ngược xuôi liên hệ tìm chỗ có nước ngọt để trở về cho bà con.
Mình là người dân Tiền Giang.
Trong hạn mặn người dân quê mình rất khó khăn.
May mắn được các chiến sĩ công an giúp đỡ kịp thời.
Thương các anh lắm, rất cảm kích với tấm lòng của các anh.
Nhìn ảnh thôi cũng đủ thấy tấm lòng của người chiến sĩ công an quý giá thế nào.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no, tinh thần này đã được phát huy mạnh mẽ.
Hình ảnh đẹp này của các chiến sĩ công an cần được lan tỏa rộng rãi.
Tuy nhiên, bên cạnh sự cố gắng của lực lượng chức năng.
Để mang lại một kỳ nghỉ an toàn vui vẻ thì vẫn còn đó những hình ảnh chưa đẹp.
Khi nhiều người vẫn cố tình vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tắm biển tại nơi có biển cấm.
Và rác thải bùa vây sau kỳ nghỉ tại những nơi được mệnh danh là xanh sạch đẹp.
Cư dân mạng đều đồng loạt lên tiếng.
Mỗi người dân và du khách cần nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành pháp luật.
Bảo vệ môi trường tại những nơi mình đến.
năm nào lễ cũng có người tử vong
Lễ cũng có người tử vong vì tai nạn giao thông.
Phần lớn là do ý thức chấp hành pháp luật.
Đặc biệt là sử dụng rượu bia vẫn lái xe.
Lực lượng chức năng đã làm việc xuyên lễ rất vất vả rồi.
Hơn lúc nào hết, mỗi du khách cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Quy định tại nơi mình đến.
Nghỉ lễ, nhiều người đăng hình chụp ảnh cắm trại cùng người thân và gia đình.
Nhưng hiện trường sau những cuộc vui còn sót lại thì không thấy nhắc đến.
Rác thải xả khắp nơi, bừa bãi, thật thiếu ý thức.
Việc duy nhất mọi người cần làm khi đến chơi trải nghiệm cắm trại.
Là không xả rác bừa bãi, đồ ăn thừa làm ơn xử lý hoặc đem về.
Một kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 vui tươi, an toàn đã kết thúc.
Phía sau đó là bao cố gắng nỗ lực vì nhân dân phục vụ của mỗi chiến sĩ công an.
Bạn đã có những trải nghiệm và kỷ niệm gì trong kỳ nghỉ này?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.